Tại Hà Tĩnh, để triển khai xét nghiệm nhanh sàng lọc phát hiện sớm các ca bệnh trong cộng đồng.
Sở Y tế Hà Tĩnh đã đề nghị triển khai điểm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên trên địa bàn.
Mỗi huyện thị thành phố lựa chọn và chỉ đạo một cơ sở y tế trên địa bàn có đủ điều kiện để triển khai.
Xét nghiệm dịch vụ sàng lọc virus sars cov hai bằng test nhanh kháng nguyên.
Nếu kết quả xét nghiệm sàng lọc test nhanh dương tính với virus sars cov hai.
Phải báo cáo ngay cho ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại địa phương và triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời gửi mẫu xét nghiệm về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh để thực hiện xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp.